Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ đã tổ chức lễ phát động tháng công nhân năm 2019.
Theo kế hoạch, trong tháng công nhân, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ sẽ trao kinh phí hỗ trợ xây dựng.
Và sửa chữa 23 nhà mái ấm công đoàn, trợ cấp khoảng 700 suất quà cho đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn.
Với tổng giá trị hơn 1,2 tỷ đồng.
Trong dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ đã phối hợp cùng Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương tổ chức khám sức khỏe.
Cấp thuốc miễn phí, tuyên truyền và tư vấn về sức khỏe sinh sản, kế hoạch hóa gia đình cho công nhân tại cụm công nghiệp Sóc Đăng, huyện Đoan Hùng.